Ngay sau phần chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Các đại biểu bắt đầu tiến hành phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Tại buổi chất vấn, một loạt các vấn đề về quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa nghệ thuật, khai thác.
Sử dụng các công trình văn hóa thể thao, tổ chức lễ hội, giải pháp ngăn chặn sự xuống cấp về đạo đức xã hội và văn hóa ứng xử.
Xây dựng nếp sống văn hóa và bảo tồn phát triển văn hóa xã hội, công tác quản lý và các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng.
Quy hoạch ngành du lịch đã được đặt ra cho vị trưởng ngành.
Ngay từ đầu phiên chất vấn, các vấn đề liên quan đến những sai sót trong việc cấp phép bài hát thời gian gần đây.
Cũng như năng lực của một số cán bộ ngành văn hóa đã được các đại biểu đặt ra.
Tôi nhận thấy Bộ trưởng đã thẳng thắn chỉ ra ba hạn chế cơ bản.
Bản của lĩnh vực quản lý hoạt động văn hóa đều xoay quanh năng lực của đội ngũ cán bộ công chức.
Đó là năng lực, đó là tư duy quản lý lạc hậu, nặng về cấp phép xin cho, không kịp thời nắm bắt các văn bản của pháp luật.
Tuy nhiên, 7 giải pháp để chấn chỉnh lĩnh vực này thì không có giải pháp nào liên quan trực tiếp thanh lọc.
Xử lý những bất cập của yếu tố con người.
Xin Bộ trưởng cho biết Bộ trưởng có giải pháp gì để giải quyết vấn đề này?
Trong nhiệm kỳ của mình.
Xin Bộ trưởng đánh giá trong việc quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa nghệ thuật thì có những bất cập gì?
Trách nhiệm của Bộ đến đâu, giải pháp để khắc phục trong thời gian tới?
Thực sự mà nói, những sự việc xảy ra vừa rồi thì cũng có thể nói rằng là trước hết là do năng lực cán bộ.
Và cũng khẳng định là nếu như mà năng lực cán bộ tốt thì nó đã không xảy ra những chuyện như vậy trong quản lý.
Chỉ thu hồi 5 bài hát, rồi sau đó thì cho.
Lưu hành lại, rồi liên quan đến cái vấn đề cập nhật 324 bài hát lên website thì nó có những cái sai.
Và phải nói rằng là những cái sai không đáng có, sai về nghiệp vụ, người ta không yêu cầu cập nhật bài hát đó.
Thì mình lại cập nhật. Người ta không yêu cầu cập nhật lại vào sai cái mục nữa, cập nhật là cập nhật vào cái mục cấp phép.
Tức là sai những cái nghiệp vụ rất sơ đẳng của.
Quản lý nhà nước. Đấy, thì rồi những sự việc nó xảy ra liên quan đến Tổng cục Du lịch vân vân.
Và những cái vấn đề khác thì chúng tôi trước hết là chúng tôi cũng đã nhận trách nhiệm và chúng tôi đã đề ra các cái giải pháp.
Hiện nay thì báo cáo là chúng tôi đã tiến hành kiểm điểm trách nhiệm, xác định làm rõ trách nhiệm, nguyên nhân tại đâu.
Và trên cơ sở đó thì sẽ có các cái giải pháp để đào tạo.
Bồi dưỡng nâng cao năng lực, nâng cao đạo đức nghiệp vụ, cần phải thuyên chuyển.
Những cái giải pháp này thì hiện nay chúng tôi cũng đang làm.
Liên quan đến vấn đề phát triển du lịch các vùng miền, nhiều đại biểu đặt câu hỏi.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã có kế hoạch gì để tăng tính liên kết giữa các vùng?
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy, đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Lại băn khoăn về việc quy hoạch khu du lịch Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã đúng chưa?
Quan điểm của Bộ đối với các dự án này.
Tôi muốn hỏi giải pháp nào của Bộ trưởng để Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Thực sự trở thành nhạc trưởng trong liên kết vùng và phát triển sản phẩm du lịch vùng.
Theo quy hoạch, góp phần nâng cao chất lượng quy hoạch cũng như quản lý thực hiện quy hoạch.
Là người trực tiếp phụ trách lĩnh vực du lịch, đề nghị Bộ trưởng cho biết.
Thứ nhất là việc lập thẩm định phê duyệt khu du lịch Sơn Trà Đà Nẵng.
Đã đúng quy trình thủ tục chưa? Có bảo đảm thống nhất khả thi không?
Dựa vào tiêu chí nào để đưa ra con số là 1.600 phòng?
Thứ hai, quan điểm xử lý của Bộ trưởng đối với những dự án hiện nay.
Trên bán đảo Sơn Trà như thế nào? Vừa rồi có ý kiến của công luận.

Chúng tôi cũng thấy thấm thía cái bài học này. Cho nên lần này thì chúng tôi đã lắng nghe tất cả các ý kiến, cũng đã họp với anh em trong lãnh đạo của Bộ, Tổng cục Du lịch, mình phải tiếp thu các ý kiến trên.
Và tinh thần chung sau cái cuộc hội đàm, hội thảo vừa rồi.
Mà có cái chuyện không hay nó xảy ra.
Thì chúng tôi cũng đã tiếp thu và nghiên cứu là tinh thần là.

Chúng tôi đã báo cáo với Thủ tướng và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là sẽ phát triển bền vững, có trách nhiệm, bảo vệ.